Đồng chí Nguyễn Xuân Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng đoàn công tác.
Vừa có chuyến khảo sát chi nhánh chế biến xuất khẩu gạo thuộc Tổng Công ty Lương thực miền Bắc.
Và thăm cánh đồng lúa sắp thu hoạch tại huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Tại chi nhánh chế biến xuất khẩu gạo của Vinafood 1, Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường đã nghe lãnh đạo tổng công ty.
Báo cáo về tình hình triển khai kế hoạch thu mua, chế biến và tiêu thụ lúa gạo, hỗ trợ bà con nông dân.
tỉnh đồng tháp và các tỉnh miền trung trong vụ đông xuân hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Dự kiến năm 2019, Vinafood 1 thu mua 1,6 triệu tấn lương thực các loại, trong đó có 1.360 triệu tấn lúa gạo.
Trong số này, địa bàn đồng bằng sông Cửu Long chiếm đến 80% tổng lượng thu mua của công ty.
Chúng tôi đã lên cái kế hoạch và hiện nay thì kế hoạch trước thì chúng tôi cũng mua khoảng.

Chỉ đạo của Chính phủ và của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cùng với sự hỗ trợ của Bộ Công Thương.
Thì chúng tôi dự kiến là trong vụ đông xuân chúng tôi sẽ mua nửa triệu tấn để đáp ứng cho cái nhu cầu trong nước.
Và nhu cầu xuất khẩu, và đồng thời chúng tôi cũng chuẩn bị tốt một cái lượng để tham gia dự trữ của Tổng cục Dự trữ Nhà nước.
Bình quân chúng tôi xuất khẩu khoảng 1 triệu đến 1,2 triệu tấn một năm.
Ngoài cái nhiệm vụ bình ổn giá lương thực rồi đảm bảo an ninh lương thực quốc gia.
Thì một trong những nhiệm vụ trọng tâm của các cái tập tổng ty lớn là phải tiêu thụ hết cái lúa gạo hàng hóa.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đã đi khảo sát và kiểm tra nhà máy xay xát chế biến gạo xuất khẩu.
Và kho chữ của chi nhánh Vinafood 1 tại xã Tân Hòa, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Từ trước Tết Nguyên đán, Vinafood 1 cũng đã chỉ đạo 12 đơn vị thành viên và các chi nhánh trực thuộc.
Thu xếp tài chính, bố trí lực lượng tập trung thu mua lúa gạo nhằm kích cầu thị trường.
Hỗ trợ tiêu thụ lúa gạo cho bà con nông dân.
Với việc đẩy mạnh thu mua dự trữ của Vinafood 1 tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long những ngày qua.
Hiện giá lúa đã tăng từ 150 đến 300 đồng một kg. Thị trường bắt đầu khởi sắc trở lại.
Theo dự báo, nhu cầu gạo của thế giới trong năm 2019 vẫn không sụt giảm và xuất khẩu gạo của Việt Nam.
Tiếp tục hoàn thành đạt và vượt chỉ tiêu, góp phần tiêu thụ và bình ổn thị trường lúa gạo trong nước.